Lễ hội áo dài Tp Hcm năm 2019 đã được khai mạc vào tối ngày 2 tháng 3 trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Đây là năm thứ sáu lễ hội áo dài được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với thông điệp.
Tôi yêu áo dài Việt Nam nhằm tôn vinh áo dài, trang phục truyền thống lâu đời.
Di sản văn hóa của dân tộc, khẳng định vị thế của áo dài trong đời sống đương đại.
Đồng thời quảng bá áo dài tới bạn bè quốc tế.
Đã thành thông lệ, tháng 3 năm nay, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 6 năm 2000.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố phối hợp cùng các ngành du lịch và văn hóa phối hợp tổ chức.
Lễ hội là một hoạt động văn hóa nghệ thuật mang tính cộng đồng lớn.
Thu hút nhiều nhà thiết kế, các nghệ sĩ cũng như người dân, khách du lịch trong và ngoài nước quan tâm tham gia.
Nhằm tôn vinh trang phục áo dài của Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi xướng và tổ chức lễ hội áo dài thành phố.
Trải qua chặng đường 5 năm phát triển, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành sự kiện thường niên.
Khẳng định được thương hiệu là một sản phẩm du lịch văn hóa đặc trưng của thành phố.
Góp phần gìn giữ, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc, xây dựng và quảng bá du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm đến hấp dẫn, thân thiện, an toàn.
Phát huy những kết quả đã đạt được của 5 lần tổ chức, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 6 năm 2000.
Với chủ đề Duyên dáng áo dài Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được truyền tải thông qua chuỗi hoạt động.
Mang tính tương tác cao như các cuộc thi duyên dáng áo dài, ảnh đẹp áo dài online và các chương trình diễu hành.
Các chương trình truyền cảm hứng về áo dài.
Ngày hôm nay em tới với lễ hội áo dài với vai trò là đại sứ.
Bản thân em cảm thấy rất là hạnh phúc bởi vì mình là một cái người mà gọi là thứ nhất là dân tộc thiểu số.
Trước kia mình không có một cái truyền thống mặc áo dài, mà mình lại trở thành đại sứ.
Đây là điều đặc biệt đối với em nghĩ là đây là một cái sự kết nối giữa các dân tộc. Năm.
Dân tộc anh em trên đất nước Việt Nam mang một màu sắc chung, đó là áo dài. Lễ hội áo.
Chí Minh nó không chỉ là một cái lễ hội văn hóa riêng của thành phố mà nó đã trở thành một lễ hội của cả nước.
Và là sự mong chờ nhiều nhất của những người yêu áo dài trong mỗi dịp tháng 3.
Và với bản thân Quỳnh Hoa thì trong suốt 25 năm đứng trên sân khấu với vai trò là MC và ca sĩ.
Thì Quỳnh Hoa cũng rất là may mắn khi được mặc hơn 1.000 bộ áo dài của các nhà thiết kế nổi tiếng khắp cả nước.
Và mỗi lần đi nước ngoài thì cái bộ áo dài Việt Nam nó luôn khẳng định được niềm tự hào của người Việt Nam.
Chỉ cần nhìn thấy.
Áo Việt Nam thôi là họ sẽ thốt lên.
Bạn là người Việt Nam phải không?
Trải qua chặng đường 5 năm phát triển, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành sự kiện thường niên.
Khẳng định được thương hiệu là một sản phẩm du lịch văn hóa đặc trưng của thành phố.
Góp phần giữ gìn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Mùa lễ hội áo dài năm nay sẽ kéo dài trong suốt tháng 3 với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
và mang tính tương tác cộng đồng cao.